Tại Báo Nhân dân, Ban Tuyên giáo Trung ương, Báo Nhân dân và Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật đã phối hợp tổ chức giới thiệu cuốn sách Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng với tình cảm của nhân dân trong nước và bạn bè quốc tế.
Đến dự buổi lễ có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Trưởng Ban Tổ chức Trung ương, đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng, đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Với hơn 600 trang, cuốn sách chia làm 3 phần, bao gồm các nội dung: một nhân cách lớn, nhà lãnh đạo có tâm, có tầm, tình cảm của bạn bè quốc tế.
Tác giả bài viết là các nhà khoa học, trí thức, đảng viên, người lao động bày tỏ sự kính trọng, gửi gắm niềm tin tưởng tuyệt đối với người lãnh đạo cao nhất của Đảng, nhà nước, nhất là trong cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng, lãng phí, xử lý cán bộ vi phạm rất nghiêm minh nhưng cũng rất nhân văn.
Nhiều bài viết trong cuốn sách khẳng định vị thế và tầm ảnh hưởng của nước ta, cũng như uy tín của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước đã góp phần mở rộng thêm cánh cửa để Việt Nam ngày càng hội nhập quốc tế sâu rộng hơn.
Qua rất nhiều bài viết mà chúng tôi tuyển tập đã đăng trong báo, đăng trong cuốn sách thì đều thấy rằng tất cả các tác giả đều đánh giá Tổng Bí thư, Chủ tịch nước là một nhân cách lớn, là một nhà lãnh đạo có tâm, có tầm.
Cho nên rất nhiều bài phát biểu của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước tại các hội nghị, tại các buổi làm việc với các cơ quan, các bộ ngành đã được chia sẻ trên mạng xã hội rất nhiều.
Và qua đó thấy rằng sự đồng thuận của nhân dân đối với.
Quyết tâm chính trị của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước, và thực ra đó cũng là quyết tâm của Đảng trong công cuộc xây dựng đổi mới đất nước, đặc biệt là trong nhiệm vụ xây dựng chỉnh đốn Đảng hiện nay.
Cuốn sách là tư liệu quý về người đứng đầu Đảng, Nhà nước, được cán bộ, đảng viên, các tầng lớp nhân dân ở mọi miền Tổ quốc, cộng đồng người Việt Nam sinh sống ở nước ngoài luôn tin tưởng, bạn bè quốc tế mến mộ.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Trưởng ban Tổ chức Trung ương kỳ vọng qua cuốn sách.
Cán bộ, đảng viên sẽ nhận thức đầy đủ hơn trách nhiệm của mình, phấn đấu hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, tập trung củng cố, nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của các tổ chức đảng, xây dựng đội ngũ cán bộ chủ chốt, thực hiện thắng lợi mục tiêu, nhiệm vụ đã đề ra.